Vận chuyển 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg, Nguyễn Duy Phương trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phương để tiến hành điều tra.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Phương đã móc nối với một số đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại các tỉnh miền Trung.
Và sẽ thuê xe ô tô để vận chuyển số lượng ma túy lớn vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Quá trình xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá thì đã phối hợp với các lực lượng như công an huyện Xuân Lộc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh, rồi phòng kỹ thuật nghiệp vụ của Công an tỉnh và các cái đơn vị có liên quan tổ chức đấu tranh triệt phá.
Nhằm đấu tranh triệt phá một cách thành công, không để cho ma túy thẩm lậu ra ngoài xã hội.
Cán bộ chiến sĩ được chia thành 4 tổ công tác do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Công an các huyện Trảng Bom, Xuân Lộc, Long Thành, Cẩm Mỹ và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức các phương án đón lõng để vây bắt đối tượng.
Và đối tượng đã bị bắt quả tang khi đang thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Tại km 94+400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Thuê xe lên đó và nhận ma túy. Khi nhận xong thì đi về tới sông Nhạn.
Tới trạm thu phí sông Nhạn thì bị bắt quả tang.
Thu giữ 16 bánh heroin, không có tiền, cho nên em khi thấy số tiền trên nó lớn quá, nổi lòng tham.
Em quyết định là đi nhận số ma túy trên.
Trong quá trình tổ chức triệt phá thì các đơn vị cũng đã có sự phối hợp rất là nhịp nhàng.
Đặc biệt là với sự điều tiết và.
Điều hành của phòng PC04 và công an các huyện có liên quan thì đã phối hợp chặt chẽ cùng với Cục Cảnh sát Giao thông.
Để triển khai truy bắt cái nhóm đối tượng này trên cao tốc và đã thực hiện thành công kế hoạch.
Để kịp thời động viên lực lượng phá án, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng đột xuất cho các tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra, mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng.
Theo quy định.